Nắng nóng cao điểm, cảnh báo nguy cơ đột quỵ tăng cao.
Bộ Y tế dự báo năm 2024 sẽ có thời tiết nắng gắt hơn trung bình nhiều năm.
Và nắng nóng có khả năng tiếp tục xuất hiện thêm nhiều đợt.
Nhiều người dễ bị say nắng, say nóng, đột quỵ do nóng, thậm chí có thể dẫn đến tử vong.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Năm 2024, do ảnh hưởng của hiện tượng El Nino.
Từ đầu năm đến nay, nắng nóng kéo dài, hạn hán, thiếu nước.
Xâm nhập mặn đã xảy ra ở một số địa phương.
Nhất là ở đồng bằng sông Cửu Long và miền Trung, Tây Nguyên.
Trong thời gian tới, nắng nóng có khả năng tiếp tục xuất hiện nhiều đợt.
Và gay gắt hơn trung bình nhiều năm.
Có nguy cơ gây nên hạn hán, thiếu nước sạch cho sinh hoạt.
và ảnh hưởng đến sức khỏe người dân, người lao động.
Để chủ động bảo vệ sức khỏe người dân và phòng chống dịch bệnh trong mùa nắng nóng.
Thời gian qua, Cục Quản lý Môi trường Y tế, Bộ Y tế.
Đã xây dựng các tài liệu hướng dẫn chăm sóc sức khỏe mùa nắng nóng.
Cho cộng đồng và người lao động.
Hướng dẫn xử lý nước hộ gia đình bằng các biện pháp đơn giản.
Theo Cục Quản lý Môi trường Y tế, Bộ Y tế.
Nguyên nhân dẫn tới vấn đề sức khỏe vào mùa nắng nóng như say nắng.
Say nóng hoặc đột quỵ do nóng là do phải tiếp xúc quá lâu.
Hoặc làm việc trong môi trường nắng nóng, nhiệt độ cao.
Hoặc cũng có thể do thay đổi nhiệt độ môi trường đột ngột.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo.
Thời tiết nắng nóng như hiện nay tác động rất nhiều đến sức khỏe.
làm gia tăng các ca đột quỵ, sốc nhiệt.
Tuy nhiên cần lưu ý, không phải nắng nóng gây nên đột quỵ.
Mà do nắng nóng, những người có yếu tố nguy cơ kiểm soát không tốt.
Khiến đột quỵ gia tăng, các đối tượng dễ bị đột quỵ gồm.
Trẻ sơ sinh, trẻ dưới 4 tuổi và người lớn trên 65 tuổi.
Đặc biệt dễ bị tổn thương vì cơ thể thích nghi với nhiệt độ chậm hơn những người khác.
Những người mắc các bệnh mãn tính về tim, phổi, thận, béo phì.
Hoặc thiếu cân, tăng huyết áp, đái tháo đường, bệnh tâm thần, nghiện rượu.
Những người lao động, vận động viên hoạt động ngoài trời trong thời tiết nắng nóng kéo dài.
Người dân sống trong khu vực đô thị dễ bị đột quỵ do nhiệt trong một đợt nắng nóng kéo dài.
Đặc biệt khi có điều kiện khí quyển ứ đọng và chất lượng không khí kém.
Nguyên nhân là vì ban ngày trời nóng, những người ở thành phố chịu hiệu ứng đô thị.
Dẫn đến nhiệt độ môi trường đô thị thường tăng cao hơn mức nhiệt thời tiết.
Trong khi đó, vào ban đêm lại xảy ra hiện tượng đảo nhiệt.
Tức là nhiệt độ từ đường nhựa, bê tông phải ra ngoài.
Khiến cho nhiệt độ buổi tối giảm chậm hơn so với ở vùng nông thôn.
Thời tiết nắng nóng khiến nhiệt độ cơ thể tăng, bài tiết nhiều mồ hôi từ đó gây mất nước.
Nếu người bệnh không bổ sung nước kịp thời sẽ khiến máu dễ bị kết dính và lưu thông kém.
Hậu quả làm tăng huyết áp, dễ hình thành cục máu đông và gây tắc nghẽn mạch máu.
Từ đó tăng nguy cơ sốc nhiệt và đột quỵ.
Ngoài ra, ảnh hưởng bởi nắng nóng còn khiến hệ tuần hoàn.
Đặc biệt là tim hoạt động kém, kèm theo sự giãn mạch dẫn đến thiếu máu nuôi não.
Đặc biệt ở người có tiền sử xơ vữa động mạch, cao huyết áp.
Kiểu thời tiết này còn làm suy giảm chức năng các cơ quan.
Gây mất ngủ, rối loạn giấc ngủ, khiến nguy cơ đột quỵ dễ xảy ra.
Tiến sĩ bác sĩ Đào Việt Phương, Phó Giám đốc Trung tâm Đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Có nhiều yếu tố nguy cơ dẫn đến đột quỵ.
Nếu kiểm soát tốt các yếu tố nguy cơ để hạn chế đột quỵ xảy ra.
Thì đó là dự phòng cấp 1.
Còn khi đã bị đột quỵ được xuất viện thì phải dự phòng cấp 2.
Sử dụng thuốc và các biện pháp kiểm soát các yếu tố nguy cơ đều đặn.
Tuy nhiên, nhiều bệnh nhân đã không theo chỉ định của bác sĩ.
Tự ý bỏ thuốc và bị đột quỵ lần hai với mức độ nặng tăng lên.
Đột quỵ điều trị thành công hay không phụ thuộc vào việc người bệnh đến cơ sở y tế sớm hay muộn.
Tiến sĩ bác sĩ Đào Việt Phương nhấn mạnh.
Theo các bác sĩ, thời gian vàng để cấp cứu đột quỵ là 6 giờ đầu.
Dấu hiệu cảnh báo đột quỵ.
Đột quỵ não có hai thể là nhồi máu não và xuất huyết não.
Trong đó, nhồi máu não là một dạng của tai biến mạch máu não.
Xảy ra khi một mạch máu bị tắc nghẽn, gây hoại tử và chết khu vực não không được cung cấp máu.
Dẫn đến các chứng đột quỵ và có thể tử vong.
Xuất huyết não xảy ra khi mạch máu não bị vỡ.
Máu đột ngột xâm lấn vào não, làm tổn thương não.
Khi bệnh nhân bị đột quỵ não.
Các triệu chứng sẽ xảy ra ngay lập tức sau vài phút hoặc sau vài giờ.
Các dấu hiệu cụ thể gồm.
Đột ngột có cảm giác tê hay yếu liệt ở mặt, tay hoặc chân.
Các triệu chứng thường xảy ra ở một bên của cơ thể, nửa người.
Đột ngột không nói được, giọng nói bị méo hoặc bệnh nhân bị nói nhảm.
Vô nghĩa, không hiểu được lời nói.
Đột ngột mất thị lực, đặc biệt khi triệu chứng xuất hiện ở một bên mắt.
Đột ngột đau đầu dữ dội, chóng mặt.
Cơ thể bị mất thăng bằng hoặc không thể thực hiện vận động theo ý muốn.
Nếu bất cứ ai có biểu hiện bất cứ triệu chứng nào như trên.
Thậm chí không rõ ràng, ngay lập tức gọi cấp cứu 115.
Vận chuyển an toàn tới bệnh viện gần nhất, tìm cơ hội điều trị trong giờ vàng để cứu não.
Trong khi chờ cấp cứu, nên đưa nạn nhân vào nơi có bóng râm thoáng mát.
Cởi bỏ bớt quần áo.
Nếu nhận thấy thân nhiệt nạn nhân quá nóng.
Hãy dùng mọi cách để làm mát cho họ như.
Dùng quạt để làm mát, áp khăn thấm ướt lên người nạn nhân.
Châm nước đá vào các vùng bẹn, nách.
Vì đây là những vị trí có nhiều mạch máu gần với da.
Khi được làm mát có thể nhanh chóng làm giảm thân nhiệt.
Cho nạn nhân vào bồn tắm, xả nước mát vào.
Những điều không được làm khi bị đột quỵ não. 1.
Không cho người bệnh uống thuốc.
Aspirin là chất làm loãng máu.
Tuy nhiên không được cho người bệnh uống aspirin.
An cung hay bất kỳ một loại thuốc nào khác.
Đột quỵ não cũng có thể do một mạch máu vỡ trong não gây ra.
Không cho bệnh nhân ăn hoặc uống bất cứ thứ gì.
Người bị đột quỵ não thường không tỉnh táo và có thể có rối loạn nuốt.
Nếu cho họ ăn hoặc uống có thể dẫn đến tình trạng nghẹn.
Gây sặc dẫn đến suy hô hấp và hệ quả là viêm phổi.
Không cho người bệnh tự đi xe đến bệnh viện.
Nếu bạn phán đoán một người đang bị đột quỵ não.
Thì tuyệt đối không để người bệnh tự đi xe đến viện.
Mà hãy gọi 115 và chờ sự giúp đỡ.
Phòng chống đột quỵ trong mùa nắng nóng.
Mùa hè là cao điểm nắng nóng.
Khi nhiệt độ ngoài trời tăng cao.
Người cao tuổi nên hạn chế ra ngoài đường.
Nhất là những lúc nắng gắt, buổi trưa đứng nắng.
Đặc biệt trong khoảng thời gian từ 10 giờ sáng đến 4 giờ chiều.
Với người mắc bệnh tim mạch.
Nên dùng máy điều hòa để làm mát.
Khi dùng máy điều hòa.
Chỉ nên khống chế nhiệt độ ở khoảng 27 độ C.
Và mức chênh lệch trong và ngoài phòng không nên vượt quá 7 độ C.
Những người đang ở trong phòng điều hòa nhiệt độ thấp.
Không nên đi ra ngoài trời nắng đột ngột.
Mà cần phải có một khoảng thời gian để cơ thể thích nghi với môi trường bên ngoài.
Bằng cách tăng nhiệt độ điều hòa trong phòng.
Hoặc ngồi nghỉ trong bóng mát trước khi đi ra ngoài trời.
Ngoài ra, thời tiết nắng nóng khiến cho cơ thể mất nhiều nước.
Do đó cần chú ý thường xuyên bổ sung đủ nước trong ngày.
Việc này sẽ giúp tăng thể tích dịch cơ thể.
Tránh máu tăng đặc.
Dẫn tới sự hình thành huyết khối, cục máu đông.
Nên tập thói quen khi không khát cũng phải uống đủ nước.
Vì hầu như người cao tuổi sẽ không cảm thấy khát nước.
Có thể bổ sung nước qua việc uống nước ép trái cây.
Ăn bổ sung canh rau, củ quả mỗi ngày.
Tăng cường ăn các loại rau xanh và hoa quả.
Nên có món canh trong bữa ăn hàng ngày.
Đặc biệt, lúc sáng sớm sau khi ngủ dậy.
Nên uống một cốc nước.
Mỗi ngày nên bổ sung tối thiểu 1,5 đến 2 lít nước một ngày cho cơ thể.
Nếu phải tập luyện thể dục.
Trước khi tập nên uống một cốc nước.
Và cứ sau 20 phút vận động mạnh thì nên bổ sung nước một lần.
Nên uống thành nhiều lần trong ngày.
Không nên uống quá nhiều nước trong một lần.
Mùa nắng nóng nên mặc quần áo nhẹ.
Rộng, màu sáng, thoáng mát và thấm mồ hôi.
Tránh mặc đồ bó khó chịu.
Đội mũ rộng vành và nên đeo kính bảo vệ mắt.
Khi ra ngoài, cần bôi kem chống nắng để bảo vệ da.
Với chỉ số chống nắng từ 30 SPF trở lên.
Nếu không thật sự cần thiết.
Nên hủy bỏ các hoạt động ngoài trời.
Chỉ nên ra ngoài vào buổi sáng sớm và chiều muộn.
Khi ngoài trời đã tương đối dịu mát.
Rèn luyện thân thể để nâng cao sức đề kháng.
Và sức chống chịu của bản thân với điều kiện thời tiết nắng nóng.
Hạn chế rượu bia hoặc cà phê.
Bởi thành phần cồn và caffeine.
Sẽ khiến cho cơ thể bị mất nước nhiều hơn.
Dễ dẫn đến nguy cơ đột quỵ do nắng nóng.
Đối với những người phải làm việc trong thời tiết nắng nóng.
Bố trí thời gian làm việc vào những lúc trời mát mẻ.
Như vào sáng sớm hoặc chiều muộn.
Hạn chế thời gian làm việc trong môi trường nhiệt độ cao.
Nếu bắt buộc phải làm việc.
Thì không nên làm việc quá lâu trong môi trường nóng bức.
Tránh các hoạt động thể lực quá sức.
Nên định kỳ sau khoảng 45 phút đến 1 giờ làm việc.
Thì nghỉ ngơi ở nơi thoáng mát.
Trong khoảng thời gian 15 đến 20 phút.
Hạn chế tối đa diện tích tiếp xúc của ánh nắng lên cơ thể.
Đặc biệt là vùng vai gáy.
Sử dụng phương tiện bảo hộ cá nhân.
Phù hợp khi làm việc ngoài trời nắng.
Như quần áo bảo hộ lao động, mũ, nón, kính.
Mặc quần áo rộng, thoáng mát và thấm mồ hôi.
Có thể sử dụng thêm các loại kem chống nắng.
Không sử dụng các loại đồ uống có cồn.
Cần uống nước đều đặn trong suốt thời gian làm việc.
Đặc biệt, cần uống thêm các loại nước.
Có bổ sung thêm muối và khoáng chất như oresol.
Thực hiện các biện pháp làm thoáng mát nơi làm việc.
Như sử dụng mái che, các tấm phản chiếu nhiệt.
Vật liệu cách nhiệt, hệ thống phun nước, phun sương.
Lắp đặt hệ thống điều hòa, hệ thống quạt thông gió phù hợp.
Đột quỵ là nhóm bệnh nguy hiểm.
Có thể chuyển biến xấu nhanh.
Đột quỵ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Không chỉ riêng vào thời tiết nắng nóng.
Vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo.
Chủ động tầm soát sức khỏe định kỳ.
Để phòng nguy cơ đột quỵ.
Người có sẵn các bệnh nền như rung nhĩ.
Tăng huyết áp, béo phì, rối loạn lipid máu.
Người lớn tuổi cần kiểm soát tốt bệnh.
Tuân thủ phác đồ điều trị của bác sĩ.
Không tự ý bỏ thuốc.